Một thông tin đang rất được người dân thủ đô quan tâm.
Thưa quý vị, như vậy là sau nhiều lần lỗi hẹn thì sáng nay ngày 20 tháng 9.
Sau đây mời quý vị đến với những hình ảnh và những thông tin cụ thể do nhóm phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận.
Mỗi ga dừng 1 phút, tổng chiều dài tuyến hơn 13 km, tổng thời gian 25 phút mỗi chuyến.
Mỗi đoàn tàu có 4 toa với sức chứa khoảng 1.000 khách.
Tàu chạy với vận tốc trung bình 30 35 km một giờ, tối đa là 65 km một giờ.
Các đoàn tàu chạy theo biểu đồ đúng với quy trình dự án.
Những ngày đầu, các đoàn tàu có thời gian giãn cách từ 10 tới 12 phút một chuyến.
Trong từ 3 tới 6 tháng, lộ trình sẽ rút dần thời gian giãn cách theo thiết kế và đạt 5 phút một chuyến khi khai thác thương mại. Trong quá trình vận hành thử liên động này sẽ thực hiện tiếp tục các cái việc căn chỉnh kỹ thuật của từng các cái chuyên ngành thiết bị để đảm bảo an toàn, đảm bảo đúng theo các cái tiêu chí của kỹ.

Có thể nói đây là dự án có vai trò quan trọng với giao thông thủ đô và nhận được sự quan tâm của rất nhiều người.